Tỉnh Bình Dương, đêm ngày 23 tháng 7, tại khu vực hiện trường có xảy ra mưa lớn và mất điện.
Gia đình có sử dụng máy phát điện và sau đó 6 người bị ngạt khí từ chính máy phát điện này.
Phía trước căn nhà được sử dụng làm tiệm tóc.
Cửa trước căn nhà này có hai lớp, bên ngoài là cửa sắt, còn ở bên trong là cửa kính.
Bên hông nhà bịt kín, không có cửa sổ.
Máy phát điện nhỏ được đặt trong căn nhà phía cửa sau.
Đáng tiếc khi xảy ra vụ việc.
Cả cửa trước và cả cửa sau đều khóa kín mít, không có một lỗ thông gió.
Theo các chuyên gia y tế và cơ khí, việc ngộ độc khí từ máy phát điện là rất dễ xảy ra, đặc biệt là trong không gian kín.
Cơ đốt trong mà sử dụng các cái loại nhiên liệu xăng dầu hóa thạch nói chung hoặc là động cơ máy phát điện nói riêng.
Thì đều trong quá trình hoạt động thì đều hút cái lấy oxy ở trong không khí môi trường để đốt cháy các cái loại nhiên liệu.
Và trong cái điều kiện lý tưởng thì sản phẩm của cái quá trình cháy đó sẽ là carbonic CO2 và hơi nước.
Tuy nhiên thì trong thực tế các cái quá trình cháy diễn ra là cũng không phải là hoàn toàn lý tưởng.
Cho nên là bên cạnh cái thành phần CO2 và nước thì cũng có những cái thành phần mà do nhiên liệu cháy không hết.
Ví dụ như là các thành phần carbon monoxide CO hoặc là các cái hơi nhiên liệu còn lại.
Qua máy phát điện thì máy nổ như vậy thì cái khói.
Để thải ra của máy phát điện như vậy thì trong đấy phần lớn là các khí của CO và CO2.
Thế mà để ở trong phòng kín như vậy thì cái lượng khí đấy nó sẽ chiếm toàn bộ cái không khí trong phòng ngủ.
Mà ta biết rằng oxy trong phòng ngủ mà với điều kiện bình thường này chiếm chỉ có 21%.
Lượng khí CO và CO2 nó phát sinh nó chiếm hết và lúc đấy người ta sẽ bị ngộ độc.
Và nhất là trong điều kiện mà trong gia đình mà đang ngủ thì các khí này nó làm cho bệnh nhân sẽ đi vào hôn mê một cách từ từ mà không phát hiện ra và cả gia đình đã tử vong.
Thật sự là đau lòng.
Khu vực trước đây thường xuyên mất điện.
Gia đình bà Di đã sắm một máy phát điện để đảm bảo hoạt động sinh hoạt gia đình.
Ngay từ khi mua về, gia đình bà đã quyết định để máy phát điện ở hông nhà như thế này.
Bởi gia đình lo lắng những nguy cơ mất an toàn khi để máy hoạt động trong nhà.
Đặc biệt khi thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ việc đau lòng.
Khi không sử dụng, gia đình sẽ thực hiện che chắn cẩn thận. Nhà tôi để máy phát điện ra ngoài là vì để ở trong nhà này thì nó hay bị mùi xăng, nó khó chịu nên tôi để ra ngoài.
Thực tế, trước đây cũng đã từng xảy ra nhiều vụ việc ngạt khí CO và CO2 do dùng máy phát điện trong không gian kín.
Tháng 9 năm 2014, tại quán karaoke ở xã Quảng Chính, huyện Hải Hà, Quảng Ninh.
Hai người gồm quản lý, nhân viên trong quán và khách được phát hiện bất tỉnh.
Trong đó đã có 6 người tử vong tại chỗ và 4 người tử vong sau khi cấp cứu ở bệnh viện.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã khám nghiệm hiện trường và kết luận.
Các nạn nhân tử vong do ngạt khí xăng của chiếc máy phát điện trong phòng hát.
Tháng 9 năm 2016, tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Bốn người tử vong, hai người bị ngạt khí nặng do sử dụng máy phát điện.
Nguyên nhân do mất điện nên 6 người làm thuê trong gia đình đã sử dụng máy phát điện lấy ánh sáng rồi đóng cửa đi ngủ.
Tháng 5 năm 2020, tại địa bàn huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình mất điện.
Hai mẹ con trong một gia đình đã chạy máy phát điện để sử dụng các thiết bị khi đi ngủ.
Khiến cả hai cùng tử vong do ngạt khí.
Máy phát điện sử dụng nhiên liệu xăng dầu sẽ tạo ra các khí chủ.

Nếu máy phát điện đặt trong phòng kín, thời gian hoạt động càng dài.
Thì hàm lượng CO tạo ra trong phòng, trong nhà kín càng nhiều.
CO là một khí không màu, không mùi, không vị.
Quá nhiều carbon monoxide trong không khí hít thở rất có thể làm giảm khả năng hấp thụ oxy.
Dẫn đến mô thiệt hại nghiêm trọng và có khả năng gây tử vong.
Mùa hè nắng nóng hay xảy ra tình trạng mất điện. Nhiều gia đình tự trang bị máy phát điện.
Máy phát điện cũ, kém chất lượng thì lượng khí xả càng lớn.
Vì nhiên liệu không được đốt cháy hoàn toàn và chỗ còn thừa sẽ trở thành khí độc. Khí CO2 và đặc biệt là khí CO thì nó sẽ cạnh.
Với lại oxy ở trên hồng cầu, các cái hemoglobin làm cho hồng cầu không còn tải vận chuyển được oxy trong cơ thể. Khi mà thiếu như vậy, nếu tuy nhiên là cấp cứu, nếu cấp cứu kịp thời mà qua được cơn nguy kịch, bệnh nhân phục hồi sống thì rõ ràng là không có oxy ở trong cung cấp trong các mô trong cơ thể, đặc biệt mô não. Thì nếu mà để lại cái hậu quả thiếu oxy trong cơ thể thì sẽ để lại di chứng rất nặng nề. Cho nên thời gian vàng mà phát hiện ra cái sự ngộ độc của CO, CO2 chúng ta chỉ rất là nhanh chóng, khoảng 5-7 phút là phải đưa ra để cấp cứu ngay. Vì vậy, khi mua máy phát điện, các gia đình nên chọn loại có hiệu suất biến đổi năng lượng cao.
Để tiêu thụ tốt số xăng dầu đưa vào, biến nó thành điện thay vì khí thải độc hại.
Khi sử dụng máy phát điện, hãy đặt ở nơi thoáng khí.
Tuyệt đối không để trong phòng kín.
Phòng nhỏ chật hẹp.
Khi phát hiện các nạn nhân bị ngạt khí, cần nhanh chóng mở các cửa để không khí tràn vào.
Nhanh chóng đưa người bệnh ra khỏi nơi có khí độc.
Nếu người bệnh thở yếu hoặc bất tỉnh, cần phải đưa ngay đến bệnh viện gần nhất.